Đây là những cung đường mà bọn tội phạm thường xuyên lợi dụng để vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Hoặc từ bên kia biên giới vào nội địa.
Điều đáng chú ý là hầu hết các vụ vận chuyển này đều có nhiều đối tượng đi theo để cảnh giới và làm hoa tiêu.
Và đều trang bị vũ khí nóng, sẵn sàng chống trả khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Và chắc hẳn quý vị vẫn còn nhớ vụ bắt giữ đối tượng vận chuyển ma túy với số lượng 100 bánh heroin gần đây nhất.
Tại trạm soát vé huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình mà chúng tôi đã đưa tin.
Những hình ảnh về vụ bắt giữ đã cho thấy những nguy hiểm mà lực lượng công an phải đối mặt.
Trong cuộc chiến với loại tội phạm cực kỳ nguy hiểm này.
Và để quý vị hiểu rõ hơn về quá trình bắt giữ cũng như lời kể của các nhân chứng.
Phóng viên An ninh toàn cảnh đã đến hiện trường để ghi nhận phản ánh tới quý vị.
Đoạn clip ghi lại toàn bộ quá trình vây bắt đối tượng vận chuyển 100 bánh ma túy.
Tại trạm soát vé huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.

Nơi tôi đang đứng đây thì cách đây vài hôm thì là hiện trường một vụ bắt đối tượng ma túy vô cùng nguy hiểm và manh động.
Và khi kể lại sự việc ngày hôm đó thì nhiều người dân không giấu nổi vẻ bàng hoàng.
Sợ hãi khi lần đầu tiên chứng kiến một cảnh vây bắt đối tượng vận chuyển ma túy.
Tai nạn hay sao ấy. Ở đâu đấy, tên súng của bộ đội, chắc là bộ đội tập bắn. Thế mình mới đi mở cửa ra cái thì thấy nhìn ra dưới đường, coi như thấy con xe một con Innova chạy, con Fortuner chạy chạy bạt mạng đấy. Thế mọi người ở dưới là hô bảo trên này con sẽ bắn nhau rồi. Trong kế hoạch của ban chuyên án, đối tượng sẽ bị bắt giữ tại trạm thu phí Lương Sơn, Hòa Bình.
Tuy nhiên, đối tượng đã cực kỳ manh động khi cố tình đâm thẳng vào lực lượng vây bắt để tháo chạy.
Trên đường tháo chạy để đảm bảo an toàn cho người dân và phương tiện lưu thông trên đường.
Ban chuyên án đã tiếp tục truy đuổi.
Khi đến chốt chặn thứ hai, nơi mật độ dân cư thưa, ít người qua lại.
Ban chuyên án đã quyết định chặn bắt đối tượng.

Sau đó là các tổ công tác đã bắt được, khống chế được đối tượng và bắt được đối tượng một cách an toàn.
Không quản ngại khó khăn vất vả, thậm chí là cả đổ máu.
Đó là những gì mà các chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát ma túy đang hàng ngày, hàng giờ đối mặt.
Vụ bắt giữ này một lần nữa lại giúp người dân có thể hiểu hơn, cảm phục hơn.
Những chiến công thầm lặng của những người lính công an nhân dân trên mặt trận đấu tranh ngăn ngừa cái chết trắng.
Cái công việc thì chúng tôi cũng không hiểu lắm, nhưng mà phải nói là.
Chúng tôi cảm phục công an mình quá giỏi, không thì nhân dân không bình yên được.
Làm như thế tôi thấy là các chiến sĩ rất dũng cảm, mưu trí dũng cảm, toàn công an trẻ phải nói.